Tôi cho rằng là các cái chế tài áp dụng cho cái việc xử lý các cái kỷ luật lao động ở Việt Nam thì hiện tại vẫn còn có những cái bất cập mà cần phải chỉnh sửa trong thời gian tới.
Để nâng cao trình độ chuyên môn cũng như kiến thức pháp luật cho người lao động.
Nhằm đáp ứng yêu cầu giai đoạn phát triển mới thì bên cạnh những yêu cầu chủ quan và khách quan thì các doanh nghiệp cũng cần phải phát huy vai trò của mình.
Có thể thấy, nâng cao trình độ cho người lao động, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người lao động và thường xuyên chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho họ là một cách thiết thực.
Cụ thể và nó đang là nhiệm vụ hàng đầu của cộng đồng doanh nghiệp.
Bởi ai cũng hiểu rằng chăm lo tốt cho người lao động chính là nghĩa vụ trước pháp luật, là tố chất nhân văn của chủ doanh nghiệp đối với người lao động.
Và là đạo đức kinh doanh văn hóa văn minh của doanh nghiệp Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Vâng, thưa ông Trần Quang.
văn thương trần quang vũ
Rất là nhiều những ý kiến đánh giá khác nhau về người lao động Việt Nam.
Theo ý kiến của cá nhân ông thì ông có đánh giá như thế nào về những cái phẩm chất, những cái điểm mạnh, điểm yếu của người lao động Việt Nam, đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập như hiện nay ạ?
Trước hết thì phải nói rằng là hiện nay cái lao động Việt Nam bây giờ là đang là cái giai đoạn lao động vàng.
Tức là những cái người mà cái độ tuổi lao động của người ta là trong độ tuổi vàng để lao động, đó là sức khỏe của người ta.
Và cái giai đoạn này là giai đoạn tốt nhất.
Và người ta có kỹ năng lao động tốt nhất.
Khi mà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam ồ ạt ấy, thì một trong những cái yếu tố mà thu hút các nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam ấy, thì đấy chính là lao động Việt Nam giá rẻ hơn so với các cái quốc gia xung quanh của chúng ta.
Lao động chân tay của người Việt Nam là rất là khéo léo.
Và lao động trí óc của người Việt Nam ấy, thì người ta có rất nhiều sáng tạo.
Người lao động Việt Nam hiện nay mà đang lao động ở trong cái doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài thì chủ yếu là những người từ nông thôn ra.
Cho nên họ có cái tính cần cù, kiên nhẫn, nhẫn nại trong cái công việc làm.
Thì đấy chính là những cái ưu điểm của lao động Việt Nam.
Bên cạnh cái ưu điểm ấy thì lao động Việt Nam nó cũng có những cái nhược điểm.
Cái nhược điểm mà chúng ta thấy rõ nhất đấy chính là cái thể lực của người Việt Nam khi mà tham gia vào cái lao động.
Nếu như kéo dài cường độ thì cái thể lực của người Việt Nam là có mức độ.
Những cái giờ đầu thì lao động rất là tốt.
Nhưng mà những giờ sau ấy thì chất lượng lao động.
Năng suất lao động thì thường là giảm đi.
Khi mà hội nhập chúng ta phải chia ra làm hai cái loại lao động.
Cái loại lao động thứ nhất là thuần túy lao động trên dây chuyền công nghiệp.
Và cái loại lao động nữa cao cấp hơn đấy là nước ngoài người ta thuê lao động Việt Nam tham gia vào quá trình quản lý.
Thì hai cái đấy là chúng ta phải phân biệt rõ ràng.
Chúng ta cũng có một cái nhược điểm của lao động, đấy chính là cái kỹ năng lao động, cái trình độ lao động chuyên sâu.
Hiện nay là chúng ta cái đấy.
Thực sự là chúng ta chưa cao.
Đối với các cái quốc gia mà có nền kinh tế phát triển lâu, nền công nghiệp phát triển lâu ấy,
Thì cái lao động tập thể, lao động nhóm, lao động chia ra làm thành từng công đoạn một ấy.
Rồi phối hợp giữa công đoạn ấy thì nó tốt hơn.
Còn thì lao động của Việt Nam ấy phối hợp các công đoạn thì nó kém hơn.
Cho nên ở cái chỗ này thì không phải là chỉ ở Việt Nam thôi.
Mà ở các quốc gia khác, khi mà lao động trong cái dây chuyền công nghiệp thì bao giờ cũng có cái việc là phải đào tạo.
Chính họ phải đào tạo ra một cái người làm ở cái khâu đó của dây chuyền công nghiệp.
Và người ta phải làm thế nào sắp xếp các cái khâu của dây chuyền công nghiệp này.
Nó phải ăn khớp với nhau.
Thì cái này không thể nói rằng là người Việt Nam tốt hay người Việt Nam không tốt ở chỗ này.
Mà phải nói đến là cái người sử dụng lao động có đào tạo tốt để cho cả một cái dây chuyền nó chạy hay không.
Và sắp xếp cho cả dây chuyền nó chạy hay không.
Trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi đặc biệt quan tâm tới kiến thức về trình độ.
Cũng như là cái nhận thức.
Của lao động Việt Nam đối với những cái kiến thức về pháp luật ạ.
Ông đánh giá tổng quan như thế nào về điều này ạ?
Đầu tiên ấy, thì phải nói rằng là cái thái độ mà tuân thủ các cái quy định, tuân thủ pháp luật thì đa phần là rất là tốt.
Thế nhưng mà trong quá trình mà họ tuân thủ ấy, thì nó có những cái mà do cái trình độ lao động.
Do cái thói quen lao động và cho cả cái chiều dày của nền kinh tế.
Thì chưa tạo ra cho họ một cái gọi là.
Kỹ năng ứng xử trong lao động.
Và chính vì như thế cho nên nó hay có những cái xung đột.
Vâng thưa ông, thời gian gần đây thì có một số những cái cuộc xung đột xảy ra giữa giới chủ và giới thợ.
Cũng như là hay là những cái cuộc đình công ạ.
Thì ông đánh giá như thế nào về điều này ạ?
Trong bất kỳ trường hợp nào tôi cũng không ủng hộ cái việc là đình công.
Đình công tức là cái khâu cuối cùng.
Nó làm cho cái sản xuất nó bị ngừng trệ.
Trong khi đó những khâu trước đấy.

Hai bên có thể đối thoại được với nhau.
Thì chúng ta nhiều khi là vượt qua không có cuộc đối thoại để đi đến cái chỗ là phải đình công.
Thì tôi cho rằng là thế này.
Luật pháp Việt Nam thì nó đã quy định rõ về vấn đề này.
Để những cái cuộc đình công không xảy ra thì người ta quy định rằng là không được bóc lột sức lao động.
Không được bắt người công nhân làm quá nhiều giờ.

Thời gian nghỉ ngơi của người lao động như thế nào.
Mà thực ra cũng không quy định hết được.
Cho nên là cái giới thợ thì bao giờ cũng xu hướng là muốn thoải mái hơn một chút.
Giới chủ thì bao giờ cũng muốn o ép thêm một chút.
Thế ở đây hai bên là không gặp nhau.
Cho nên nó mới xảy ra cái xung đột.
Chúng ta phải tìm ra cái tại sao có cuộc xung đột này.
Và có cách giải quyết cuộc xung đột này tốt hơn không?
Thì hầu hết các cái cuộc đình công là đều không có một cái cuộc đối thoại trước cái cuộc đình công này.
Cho nên tôi cho rằng là cái cơ hội đối thoại là cơ hội.
Mà cái người đại diện cho giới thợ là phải nắm hết cơ hội ấy.
Và phải thực sự thực tâm đại diện cho giới thợ để đàm phán với giới chủ.
Đối thoại với giới chủ để đừng có cái cuộc đình công nào xảy ra.
Vâng, không biết là ông có đánh giá như thế nào về ý thức của người Việt trong việc chủ động tìm hiểu.
Cũng như là tuân thủ những cái quy định cũng như là pháp luật về lao động ạ?
Ở đây chúng ta phải nhìn thấy rằng là cái người lao động chúng ta đang thụ động.
Trong cái việc tuân thủ toàn bộ pháp luật và nội quy.
Thế thì tôi đã từng nói rằng là bây giờ muốn cho người ta chuyển từ cái thụ động sang cái chủ động.
Thì khi mà pháp luật thì khỏi phải bàn.
Nhưng mà khi mà xây dựng cái nội quy trên căn cứ pháp luật thì trước hết là các cái doanh nghiệp không được xây dựng những cái điều mà nó trái với lại quy định của pháp luật.
Nhưng mà khi mà cụ thể hóa ra thành các nội quy.
Thì người lao động và cái người sử dụng lao động.
Tức là giới chủ và giới thợ.
Hai bên là phải được thảo luận về vấn đề này.
Và người lao động được đưa ra ý kiến phản biện của mình đối với lại cái nội quy.
Và khi người ta được phản biện với các nội quy ấy.
Thì người ta là một cơ hội để người ta hiểu biết về cái nội quy ấy.
Và khi người ta đã hiểu biết rồi, người ta thỏa thuận rồi.
Thì lúc bấy giờ chuyển từ bị động sang thế chủ động để tuân thủ pháp luật thì tốt hơn rất nhiều.
Bên cạnh cái việc mà chưa thực sự có nhận thức đầy đủ.
Sâu thì một bộ phận của người lao động Việt Nam vẫn còn chưa thực sự tuân thủ những cái cam kết về nội quy lao động.
Hoặc là những cái cam kết về phát sinh từ cái hợp đồng lao động.
Ông đánh giá như thế nào ạ?
Thực ra nó ở đây là những cái vụ mà chúng tôi theo dõi thì tôi thấy thế này này.
Bản thân cái người lao động đến cái lúc mà có cái xung đột đấy.
Thì mới hiểu ra rằng là à, có cái quy định ấy.
Tức là như là lúc nãy tôi nói.
Tức là không tham gia vào cái quá trình đàm phán đầu tiên để xây dựng một cái quy chế.
Giữa hai bên cùng thống nhất với nhau.
Và cũng phải nói thực ra là cái giới chủ đầu tư nước ngoài vào Việt Nam ấy.
Thì chúng ta có thể chia ra nhiều cái giới chủ thuộc nhiều cái quốc gia và vùng lãnh thổ khác nhau.
Và mỗi quốc gia vùng lãnh thổ ấy thì họ lại mang cái pháp luật hoặc là họ mang cái thói quen của họ vào Việt Nam.
Và cũng phải nói thực sự là có một số cái trường hợp mà có cái xung đột đấy là do cái văn hóa ứng xử của giới chủ không tốt đối với người Việt Nam.
Thì tôi cho rằng là.
Khi mà văn hóa ứng xử không tốt như thế thì người Việt Nam mình được phản ứng.
Mà một cái sự phản ứng ấy tôi cho rằng là một sự phản ứng hợp pháp.
Nhưng mà cách phản ứng cho nó hợp lý thì chưa phản ứng hợp lý.
Cho nên chỗ này chính là hợp pháp và hợp lý, chúng ta phải tính toán một cách kỹ lưỡng đấy chỗ này.
Về hợp pháp hay hợp lý, hãy bàn đến cái việc là cái người đại diện, tức là trung gian của cái người lao động và cái giới chủ chính là cái người đại diện cho người lao động.
Tức là hiện nay là chúng ta đang dựa vào hệ thống công đoàn của chúng ta.
Trong cái quá trình hội nhập thì Việt Nam cũng tham gia đồng thời rất là nhiều những cái hiệp định thương mại song phương và đa phương ạ.
Và trong những cái hiệp định thương mại của cái thế hệ mới, của cái quá trình hội nhập mới này thì có đề cập đến các cái yếu tố như là quyền tự do lao động hay là tổ chức bảo vệ quyền lợi cho người lao động ạ.
Ông có những ý kiến chia sẻ như thế nào về việc này ạ?
Có thể nói rằng là trong các cái hiệp định mà Việt Nam tham gia sâu ấy.
Thí dụ như là cái hợp tác giữa Việt Nam với các cái.
Nước trong Liên minh châu Âu.
Thế rồi Việt Nam khi mà đàm phán cái TPP ấy,
Trong các cái hiệp ước này thì nó đều bàn đến cái việc là tự do lao động.
Và bàn đến cái quyền của người lao động.
Thì thực ra tôi thấy rằng là những cái quy định này là đều những cái quy định rất là tiến bộ.
Thí dụ như hàng hóa làm ra phải do tự do lao động.
Cái lao động phụ nữ và lao động trẻ vị thành niên.
Thì không được bóc lột cái lao động ấy.
Thế thì cái người lao động ấy phải có một cái người đại diện thực sự cho người lao động.
Và tôi nghĩ rằng là tất cả những cái quy định này là những quy định rất là tiến bộ chứ.
Vậy thì trong thời gian tới để mà chúng ta có thể hỗ trợ nâng cao trình độ.
Cũng như là cái năng lực hiểu biết của người Việt.
Và khuyến khích những người lao động Việt Nam tìm hiểu và tuân thủ những cái quy định về lao động.
Cũng như là pháp luật về lao động.
Thì ông có chia sẻ như thế nào về những cái giải pháp ạ?
Trước hết là chúng ta phải nhìn thấy một cái điều như thế này này.
Thì là đây là một cái thứ rất là thuận lợi trong cái sử dụng lao động của chúng ta.
Trong cái giáo dục luật pháp cũng như là giáo dục kỹ năng lao động.
Là người Việt Nam cho đến bây giờ lao động trong các doanh nghiệp thì đều tốt nghiệp phổ thông trung học.
Tức là có trình độ lớp 12 rồi.
Tốt nghiệp lớp 12 rồi thì người ta mới đi làm.
Và cái người đã học như vậy rồi là người ta tiếp thu kiến thức xã hội.
Người ta đã trải qua cái giai đoạn học hành là người ta hiểu biết xã hội rất là khá.
Vấn đề của nó là bây giờ.
Hệ thống hóa lại cái đấy.
Và đào tạo cái kỹ năng lao động và đào tạo sự hiểu biết về pháp luật và tuân thủ pháp luật.
Thì tôi cho rằng đối với người Việt Nam cái này không nặng nề lắm.
Vấn đề bây giờ là ai tổ chức cái việc này.
Chính là giới chủ phải tổ chức cái việc này.
Khi mà vào lao động, vào làm việc ở trong cái doanh nghiệp của tôi.
Thì những cái yêu cầu mà tôi đưa ra của doanh nghiệp của tôi.
Mà các yêu cầu này, cái nội quy này nó không trái với pháp luật Việt Nam.
Và anh phải chứng minh trước công nhân là không trái với pháp luật Việt Nam.
Đấy chính là cái mà tạo ra được một cái mặt bằng về pháp luật.
Khi giữa cái giới chủ và giới thợ mà không ai vi phạm cái này.
Có thể nói rằng việc nâng cao nhận thức cho người lao động Việt Nam.
Về những cái nội quy, việc tuân thủ nội quy cũng như là pháp luật về lao động.
Cũng như là cái sự thỏa thuận một cách bình đẳng như ông đã chia sẻ.
Giữa giới chủ và giới thợ thì là một điều hết sức quan trọng.
đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập ngày nay đúng không ạ
Vâng, tôi cho rằng là đây là một cái hết sức quan trọng bởi vì.
Tôi cho rằng cái điều này là hết sức quan trọng.
Cái pháp luật phải hiểu rộng ra, tức là người ta hiểu hoàn toàn.
Cái pháp luật về pháp luật nói chung và pháp luật lao động nói riêng.
Và cái quyền bình đẳng, cái quyền tự do lao động của họ nói riêng.
Thì trong khi đó đã tạo cho người ta một cái vị thế, một cái vị thế đó.
Người ta không phải là phụ thuộc vào giới chủ mà người ta hoàn toàn.
Bình đẳng được với giới chủ.
Trong cái việc là tôi bán sức lao động, anh mua sức lao động của tôi.
Thì hai bên phải bình đẳng thỏa thuận với nhau.
Về bản chất giới chủ và giới thợ là bản chất của nó luôn luôn.
Có những quyền lợi xung đột với nhau.
Và hai bên xung đột với nhau thì phải đi đến một cái chỗ.
Là hai bên bình đẳng để thỏa thuận với nhau.
Thì lúc bấy giờ mới đi đến một cái chung, và khi mà đã đi đến một cái.
Ranh giới chung rồi, không bên nào xâm phạm bên nào.
Thì cái quy ước ấy nó mới là cái quy ước lâu dài và không bên nào.
Xâm phạm bên nào nó mới vững bền được.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Trần Quang Vũ đã dành thời gian.
và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
Vâng, tôi xin cảm ơn.
quý vị và các bạn thân mến chương trình câu chuyện hội nhập
Ngày hôm nay của chúng tôi với chủ đề về việc nâng cao trình độ.
Và kiến thức pháp luật cho người lao động Việt Nam trong bối cảnh hội nhập.
Xin được khép lại tại đây.